Qua công tác trinh sát, Công an thành phố Tam Điệp, Ninh Bình đã phát hiện một cơ sở thu gom, tái chế dầu thải, dầu động cơ đã qua sử dụng ở xã Quang Sơn, thành phố Tam Điệp do Bùi Quang Định, chú huyện Trực Ninh, tỉnh Nam Định làm chủ.
Quá trình kiểm tra, lực lượng công an phát hiện cơ sở này chứa khoảng 19.600 lít dầu nhớt là chất thải nguy hại và 1.000 lít dầu nhớt đã qua tái chế.
Cơ sở có hệ thống bể chứa, bồn nhựa, bồn kim loại, téc, lò đốt, phục vụ việc chứa và chưng cất dầu thải.
Bùi Quang Định khai nhận đã thu mua dầu thải tại các cơ sở sửa chữa xe máy, ô tô trên địa bàn các tỉnh Hà Nam, Nam Định về chưng cất lấy dầu tái chế để bán kiếm lời.
Bùi Quang Định không xuất trình được giấy phép hoạt động tái chế chất thải nguy hại. Hiện cơ quan chức năng đã tiến hành lập biên bản để xử lý theo quy định của pháp luật.